Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đoàn các công ty thành viên Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
USDBC đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, trong 2 năm qua, mặc dù tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, hai bên vẫn duy trì tiếp xúc, làm việc, trao đổi theo các hình thức linh hoạt.
Nhằm phát huy tối đa tiềm năng hợp tác giữa Việt Nam Hoa Kỳ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị USABC và cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ tiếp tục làm cầu nối giữa chính phủ với chính phủ.
Doanh nghiệp với doanh nghiệp, góp phần giúp hai bên tìm hiểu mong muốn và nhu cầu của nhau.
Để phối hợp thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, quốc phòng an ninh giữa hai nước trên cơ sở phù hợp với năng lực của mỗi bên.
Thúc đẩy hợp tác giữa các doanh nghiệp Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam trên lĩnh vực công nghiệp an ninh.
Trong đó có các phương tiện kỹ thuật phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và các sản phẩm công nghệ cao.
Tăng cường hợp tác thông tư trong lĩnh vực an ninh mạng với các doanh nghiệp Hoa Kỳ có thế mạnh.
Thông qua hợp tác đào tạo chuyên gia an ninh mạng đạt trình độ quốc tế, đội ngũ chuyên gia phát triển công nghệ.
Sản phẩm an ninh mạng, chia sẻ chuyển giao các công nghệ, giải pháp kỹ thuật, phát hiện, cảnh báo, phòng chống tấn công mạng, bảo mật dữ liệu.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn USABC kết nối doanh nghiệp chuyên ngành về lĩnh vực này để tổ chức hội thảo.
Nhằm trao đổi cụ thể về khả năng thúc đẩy hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm với Bộ Công an trong lĩnh vực chuyên ngành và mua sắm sản phẩm chất lượng cao.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn.
Ông Michael Michalak, Phó Chủ tịch cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN bày tỏ buổi làm việc ngày hôm nay.
Sẽ là cơ hội để hai bên trao đổi về những nội dung cùng quan tâm.
Từ đó góp phần đưa quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ nói chung và quan hệ hợp tác trên lĩnh vực kinh tế thương mại.
Đầu tư giữa hai nước nói riêng tiếp tục phát triển, đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.